Vào thời điểm này thì nông dân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang bước vào vụ thu hoạch tiêu.
Năm nay thì không chỉ giá và năng suất giảm sâu mà việc thuê nhân công thu hái cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nông dân trồng tiêu tại Đồng Nai chưa có thời điểm nào khó khăn như lúc này.
Bởi giá bán tiêu phơi khô chỉ 37.000 đồng một kg, trong khi chi phí chăm sóc cao, thu nhập chẳng có bao nhiêu, thậm chí có nguy cơ còn thua lỗ.
Bà con bây giờ có người là họ cho hái không mà còn không hái nữa.
Bỏ tiêu, rồi họ mua bạt họ lót cho nó rụng xuống chứ giờ không có công hái.
Công mướn công á, một ngày công á 200 mà hái được chưa đầy 5 ký nữa.
Công thì hơi hiếm, có một số nông dân đang ở địa bàn đây đã mướn cái công của dưới Trà Vinh á, mà bây giờ điện là không bắt máy nữa.
Có một số người thì bây giờ đang kiếm công là kiếm không ra.
Lâm San là xã có diện.
Tích trồng hồ tiêu lớn nhất với hơn 2.500 hectare.
Ngoài việc mất giá tiêu, nông dân tại đây còn gặp khó khăn trong cả việc tìm nhân công thu hái.
Công lao động tại địa phương là hầu như người ta chuyển đi, người ta làm công ty xí nghiệp rồi.
Nên là cái lượng lao động tại địa phương là cũng khan hiếm.
Một số hộ người ta sẽ phải chuẩn bị lưới để người ta trải trước.
Để mà đỡ phải tốn công lượm rồi tới thu hoạch thì nó vẫn dễ hơn.
Tại Đồng Nai, theo quy hoạch đến năm 2020, diện tích trồng hồ tiêu là 9 ha.
Trong khi thực tế hiện nay đã lên đến khoảng 17 hectare.
Giá giảm cùng với việc phá vỡ quy hoạch trồng tiêu do chạy theo lợi nhuận từ các năm trước.
Đã để lại hậu quả cho hiện tại, khiến người trồng lao đao.